Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên từ đêm nay, các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Thời gian mưa sẽ tập trung vào lúc chiều tối, còn trong ngày thì có nắng gián đoạn nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm giao động trong khoảng là từ 20 đến 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới đều có mưa rông rải rác.
Riêng ngày mùng 8 thì mưa rông có xu hướng gia tăng hơn.
Người dân trên khu vực cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày thì khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều dao động là từ 28 đến 31 độ.
Mưa cũng có xu hướng tăng hơn trong 3 ngày tới.
Ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ sẽ có những điểm có mưa vừa đến mưa to, nhất là trong chiều tối ngày mùng 9.
Trong cơn dông thì người dân cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến đêm thì mưa giảm, chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Còn ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ở khu vực phổ biến trong khoảng là từ 20 đến 31 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt cao nhất trên khu vực là từ 30 đến 33 độ.
Riêng phía Nam có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và dông vào chiều và tối.
Trong đó thì vùng Nam Tây Nguyên sẽ có mưa vừa.
có mưa vừa mưa to và rông
Cảnh báo nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ không cao, giao động là từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
Phổ biến là từ 24 đến 33 độ.